Được trừ vào cái thời gian chấp hành hình phạt sau này khi tòa án xét xử. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cũng đã khởi tố bắt bị can, phục vụ điều tra đối với một lãnh đạo khoa và một kỹ thuật viên của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 liên quan đến vụ việc.
Thưa ông, vừa qua thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã phát hiện ra đối tượng Lê Thanh Tùng cầm đầu băng nhóm gây ra vụ án cố ý gây thương tích và đã xuất trình bệnh án tâm thần phát hiện là giả.
Điều này thì dấy lên một cái lo ngại về cái lỗ hổng trong quản lý hồ sơ bệnh án tâm thần hiện nay. Ông nghĩ sao về vấn đề này ạ?
Theo tôi thì trước hết các tổ chức giám định pháp y tâm thần, các giám định viên pháp y tâm thần trong cái quá trình thực hiện công tác giám định thì phải thực hiện đúng các cái quy trình, quy định mà Bộ Y tế đã ban hành.
Cái thứ hai tức là các cơ sở chuyên khoa tâm thần thì phải thực hiện tốt.
Cái công tác khám chữa bệnh, kê đơn và cái nữa tức là phải thực hiện đúng các cái quy định mà Bộ Y tế đã ban hành trong cái quy chế bệnh viện năm 1997 để đảm bảo cái tính trung thực và cái tính chính xác cao của bệnh án.
Thưa bác sĩ Lương, những trường hợp như thế nào thì sẽ cần đến việc trưng cầu giám định pháp y tâm thần ạ?